Cần phải nâng cao khả năng tiếp cận về hạ tầng giao thông, cải tạo vỉa hè, đường cho người đi bộ.
Đặc biệt tại khu vực có nhiều người khuyết tật tập trung, các khu vực đầu mối giao thông vận tải.
Khu vực hạ tầng phục vụ vận tải hành khách công cộng.
Đó là những ý kiến của các chuyên gia đưa ra trong buổi hội thảo.
Tăng cường khả năng tiếp cận giao thông cho người khuyết tật mới được diễn ra tại Hà Nội.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia đã chia sẻ và phân tích những khó khăn.
Trong việc tham gia thông đường bộ của người khuyết tật tại Việt Nam hiện nay.
Đồng thời chia sẻ các bài học kinh nghiệm trong việc cải thiện khả năng tiếp cận giao thông.
Cho người khuyết tật tại một số quốc gia trên thế giới.
Và đưa ra các đề xuất, kiến nghị nhằm tăng cường khả năng tiếp cận giao thông cho người khuyết tật tại Việt Nam.
Từ năm 2014 đến nay đó, 3 năm đó, thì cái tốc độ nó phát triển nhanh hơn.
Các cái địa phương là rồi sở giao thông nè, cũng như là các cái đơn vị mà có liên quan tới vấn đề về giao thông đấy, đối với đường bộ.
Cũng như là hàng không.
các địa phương sở giao thông đã giải quyết được nhiều vấn đề cho người khuyết tật
Ví dụ hôm nay chúng ta sẽ nghe các sở, hội người mù, người câm điếc.
Cũng thấy rằng cái việc mà nó phát triển là có thật.
Nhưng mà tuy nhiên là theo cái xu thế của xã hội.
Mình ngày càng phát triển lên thì mình càng có những cái nhu cầu nó càng cao hơn.
Thì khi mình nhìn thấy cái nhu cầu cao hơn, đôi khi mình nhìn lại thì mình thấy rằng.
Còn nhiều cái điều mình phải khắc phục và phải đầu tư nhiều hơn nữa.
Cũng theo các chuyên gia, để tăng cường hơn nữa khả năng tiếp cận.
Giao thông cho cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Các cơ quan chức năng cần tham vấn ý kiến của người khuyết tật.
Trong quá trình xây dựng các tiêu chuẩn, quy chuẩn cho hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Cùng với đó, nâng cao khả năng tiếp cận về hạ tầng giao thông cho người khuyết tật.
Bằng cách cải tạo vỉa hè, đường cho người đi bộ, bằng cách xây mới cải tạo vệt dốc.
Lắp đặt tấm lát nổi và các vạch dấu có màu sắc tương phản.
Đặc biệt tại khu vực có nhiều người khuyết tật tập trung.
Các khu vực đầu mối giao thông vận tải, khu vực hạ tầng phục vụ vận tải hành khách công cộng. Với phía bản thân những người khuyết tật thì cần phải được tăng cường nâng cao nhận thức chính bản thân họ là họ phải đi ra ngoài đường nhiều hơn, họ phải chia sẻ ý kiến nhiều hơn, họ cần phải đánh giá và họ đưa ra những cái giải pháp nhiều hơn nữa cho các cái đơn vị phục vụ hành khách. Thêm vào đó nữa thì ngay cả những cái đơn vị phục vụ vận tải thì họ cũng cần phải có những cái điều chỉnh làm sao phù hợp nhất, tiết kiệm nhất nhưng lại có thể tiếp cận được đến tất cả mọi người, trong đó có cộng đồng người khuyết tật.
Có thể nói, tiếp cận giao thông là một trong những điều kiện hết sức quan trọng.
Để cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam nói riêng và trên thế giới nói chung.
Có cơ hội học tập, lao động, tham gia các hoạt động xã hội để hòa nhập với cộng đồng.
Trong đó, giao thông đường bộ là loại hình giao thông quan trọng.
Phổ biến nhất và gắn bó chặt chẽ với cuộc sống hàng ngày.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại